Tình hình buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên các tuyến và địa bàn cả nước.
Vẫn tiềm ẩn nhiều diễn biến phức tạp với phương thức thủ đoạn vi phạm của các đối tượng ngày càng tinh vi.
Trong năm 2016, các đơn vị hải quan đã bắt giữ và xử lý hơn 15.000 vụ.
Trị giá hàng hóa vi phạm ước tính hơn 416 tỷ đồng, thu nộp ngân sách hơn 171 tỷ đồng.
Hiện cơ quan hải quan đã khởi tố được 47 vụ, chuyển các cơ quan khác khởi tố 95 vụ.
Lực lượng hải quan đã nắm giữ diễn biến tình hình, xác định trọng điểm và chủ động xây dựng kế hoạch chuyên đề.
Xác lập đấu tranh thành công nhiều chuyên án.
Tuy nhiên, công tác này vẫn gặp nhiều khó khăn.
Vẫn để tình trạng buôn lậu diễn ra trên các tuyến biên giới cửa khẩu, đường bộ, đường biển và đường hàng không.
Theo ông Nguyễn Phi Hùng, Cục trưởng Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Thì nguyên nhân là do yếu kém trong quản lý và thực thi pháp luật.
Có nhiều nguyên nhân về cái sự yếu kém.
Cũng như là nguyên nhân do các phương thức thủ đoạn hoạt động của buôn lậu, vận chuyển trái phép nó ngày càng tinh vi.
Mà chúng ta, các cơ quan quản lý nhà nước, các cơ quan thực thi chưa kịp thời phát hiện, ngăn chặn, đấu tranh để xử lý.
Đó là nguyên nhân quản lý và nguyên nhân thực thi.
Luật Hải quan sửa đổi đã chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Tùy hệ thống cơ sở pháp lý liên quan đến công tác chống buôn lậu.
Nhằm đảm bảo cho lực lượng kiểm soát hải quan thực thi hoạt động nhiệm vụ ngày càng hiệu quả.
Thế nhưng, thể chế hiện đang có sự không đồng bộ giữa các nước nên vẫn rất khó trong công tác thực thi.
Thể chế trong quá trình xây dựng hoàn thiện thì nó còn mức độ.
Và ngay cả cái nhận thức trong quá trình xây dựng thể chế.
Rồi vận dụng các văn bản quy phạm pháp luật vào để phòng ngừa, đấu tranh để xử lý đối với các hành vi vi phạm pháp luật khác nhau.
Thì cũng còn có những cái nhận thức khác nhau.
Cho nên rằng là cái quá trình xây dựng luật, vận dụng triển khai luật nó có cái sự không đồng bộ.
Trong năm 2017, Tổng cục Hải quan sẽ tiếp tục tạo thuận lợi trong hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh.
Nhưng vẫn bảo đảm cho công tác kiểm soát hải quan, tập trung thực hiện tốt các công tác nghiệp vụ cơ bản.
Nhằm xác định các đối tượng, địa bàn trọng điểm, hàng hóa trọng điểm để phát hiện.
Đấu tranh với các hành vi buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Bên cạnh đó, sẽ phối hợp với các lực lượng chức năng, chính quyền địa phương nhằm phát hiện.
Đấu tranh bắt giữ và xử lý nghiêm minh, kịp thời hành vi buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Gian lận thương mại và hàng giả.